Một tiếng nổ lớn đã phát ra tại khu nhà liền kề trong khu đô thị IEC trên địa bàn xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội vào sáng sớm ngày hôm nay.
Sức ép từ vụ nổ đã làm hư hỏng nhiều tài sản và gây vỡ kính nhiều nhà xung quanh. Rất may là không có thương vong trong vụ nổ này.
Theo các nhân chứng, tiếng nổ lớn xuất phát từ một quán bar đồ ăn, một quán bán đồ ăn nằm tại khu nhà liền kề.
Vụ nổ đã làm vỡ hệ thống kính, văng mái che hiên của cửa hàng, nhiều đồ đạc bị ảnh hưởng, vỡ vụn, bắn xa hàng chục mét.
Ngoài ra, một chiếc xe máy cũng bị hư hỏng nặng do vụ nổ trên.
Nhận được tin báo, công an huyện Thanh Trì đã cử lực lượng xuống hiện trường khám nghiệm điều tra vụ việc.
Theo Ủy ban nhân dân xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, do vụ nổ xảy ra từ sáng sớm nên không có thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản đang được thống kê.
Được biết đây là căn hộ được người dân thuê lại để bán hàng.
Nguyên nhân ban đầu thì xác định là do nổ bình ga.
Thì khu vực này thì là do một người dân thuê lại để kinh doanh buôn bán hàng ăn.
Trong 2 tuần vừa qua thì không kinh doanh ăn uống gì mà chỉ để ở.
Ban đầu nhận định do quán ăn sử dụng bình ga nấu nướng đã xảy ra sự cố đáng tiếc nói trên.
Nguyên nhân chính xác của vụ nổ đang được điều tra làm rõ.
Mở cửa hoạt động khi đang bị yêu.
Cầu tạm dừng do không đảm bảo quy định về phòng cháy chữa cháy.
Quán Ruby Club 18 ở đường Gom An Định, khu 6, phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị tổ công tác 151 công an tỉnh Hải Dương phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ phát hiện xử lý.
Cơ quan công an cũng phát hiện có 12 người tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy ngay tại quán.
Bất ngờ kiểm tra quán, cơ quan công an phát hiện có 94 người đang có mặt.
Lực lượng công an bắt quả tang Trần Thái Hoàng, trú tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, tàng trữ trái phép 1,535 gam ketamin.
Trần Thái Hoàng là DJ nổi tiếng được quán Ruby Club 18 thuê đến biểu diễn.
Ngoài ra, lực lượng công an còn phát hiện thu giữ tổng cộng hơn 5,3 gam ma túy tại sàn nhà và bậc cầu thang trong quán.
Hai bình khí cười N2O và các vỏ bóng bay để bán cho khách có nhu cầu sử dụng tại quán.
Tiến hành xét nghiệm có 11 trên 94 người dương tính với chất ma túy.
Quán Ruby Club 18.
Động khi không đảm bảo quy định về phòng cháy chữa cháy.
Trước khi bị lực lượng chức năng kiểm tra vào đêm ngày 22 tháng 4.
Quán đã bị phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hải Dương yêu cầu tạm dừng hoạt động.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Trần Thái Hoàng.
Và tiếp tục điều tra, xác minh, xử lý hành vi vi phạm của những người có liên quan.
Chỉ hơn 6 giờ sau khi gây án, đôi nam nữ thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tại một cửa hàng điện thoại di động trên địa bàn xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đã bị sa lưới.
Dạng sáng ngày 20 tháng 4 trên địa bàn xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định xảy ra vụ trộm cắp tài sản.
Vào thời điểm trên, anh Nguyễn Thành Khoa cùng với vợ đi công việc về thì phát hiện khóa cửa đã bị kẻ gian cậy phá.
Nhiều tài sản bên trong bị lấy cắp và xáo trộn.
Nhận tin báo, đội cảnh sát hình sự công an huyện Tuy Phước đã điều tra.
Truy bắt đối tượng gây án. Từ các chứng cứ thu thập tại hiện trường cùng những thông tin do bị hại cung cấp.
Hai đối tượng nghi vấn gây ra vụ trộm đã bị sa lưới, gồm Đỗ Sương Lý, 22 tuổi và Đào Thị Mỹ Dung, 18 tuổi.
Cơ quan công an đã bắt giữ Đỗ Sương Lý, còn Đào Thị Mỹ Dung hiện đang mang thai.
Nên cơ quan điều tra đã áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú và cho tại ngoại để điều tra.
Để tránh bị lừa đảo trước các thủ đoạn nêu trên, Bộ Công an khuyến cáo người dân tìm hiểu kỹ.
Thông tin khi lựa chọn các gói du lịch, nên lựa chọn dịch vụ đặt tour, đặt phòng, đặt vé máy bay.
Của những công ty uy tín hoặc là qua các app du lịch, ứng dụng du lịch. Để yên tâm hơn.
Người dân có thể đề nghị phía đối tác cho xem giấy phép hoạt động kinh doanh, giấy tờ.
Chứng chỉ hành nghề của công ty lữ hành du lịch. Cảnh giác khi nhận được lời mời chào mua gói du lịch.
Với mức giá quá rẻ, đặc biệt thận trọng khi đơn vị du lịch yêu cầu chuyển tiền đặt cọc để giữ chỗ.
Nếu có thể thì nên thực hiện giao dịch thanh toán trực tiếp, đồng thời chú ý các dấu hiệu nhận.
Biết website giả mạo thông qua tên website và tên miền. Đối với các trang mạng xã hội fanpage.
Hoạt động mua bán, quảng bá các gói du lịch, nhất là gói du lịch giá rẻ, vé máy bay giá rẻ.
Người dân nên chọn các trang mạng xã hội có dấu tích xanh, tài khoản đã đăng ký.
Hoặc chọn các trang mạng xã hội có uy tín mà mình biết rõ thông tin của người bán.
Xác nhận lại thông tin đặt phòng, đặt vé máy bay để kịp thời phát hiện dấu hiệu lừa đảo.
Trình báo cho cơ quan công an nơi gần nhất để được hướng dẫn giải quyết.
Chuyển sang một thông tin khác, Cục Hàng không Việt Nam vừa quyết định áp dụng biện pháp kiểm soát.
An ninh hàng không tăng cường cấp độ 1 tại các cảng hàng không, sân bay. Cụ thể, yêu cầu áp dụng.
Biện pháp kiểm soát an ninh hàng không tăng cường cấp độ 1 từ ngày 29 tháng 4 cho đến hết ngày 3 tháng 5.
Tại các cảng hàng không, sân bay Nội Bài, Đà Nẵng, Tân Sơn Nhất, Phú Quốc, Cam Ranh và các cơ sở.
Cung cấp dịch vụ bảo đảm hoạt động bay tại khu vực các cảng hàng không.
Tại địa bàn khu vực sân bay quốc tế Nội Bài, lực lượng công an huyện Sóc Sơn đã tăng cường các biện pháp.
Từ phân luồng giao thông, tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh an toàn.
Bên ngoài khu vực sân bay, mặc dù có biển cấm nhưng luôn có rất đông các phương tiện dừng đỗ.
Vào những ngày cao điểm, theo tính toán của Cục Hàng không Việt Nam, lượng khách đến và đi.
Tại sân bay Nội Bài sẽ lên tới khoảng hơn 70.000 hành khách, tăng hơn 100% so với thời điểm hiện nay.
Chính vì vậy, tình trạng các phương tiện dừng đỗ đón trả.
Khách tùy tiện từ bên ngoài nhà ga rất dễ gây ùn tắc cục bộ. Cái ngày dịp nghỉ lễ thì sản lượng hành khách, cái số chuyến bay nó rơi vào khoảng độ hơn 600 chuyến trên ngày và sản lượng hành khách cao điểm nó rơi vào xấp xỉ là 70.000 hành khách. Để về cái vấn đề đảm bảo an ninh trật tự, đồn công an sân bay Nội Bài đã phối hợp với trung tâm an ninh hàng không có cái phân làn phân luồng từ cái lúc xe ô tô chở khách vào cho đến cái làm thủ tục và đi vào.
Đến khu vực cách ly. Đặc biệt chú trọng đến cái tình hình an ninh trật tự cho hành khách đi và đến qua cảng hàng không.
Được đảm bảo là thông suốt và nhanh nhất.
Bên trong sân bay, lực lượng công an đồn sân bay quốc tế Nội Bài phối hợp chặt chẽ.
Với lực lượng an ninh hàng không tăng cường tuần tra kiểm soát, tổ chức nắm thông tin.
Tình hình lưu lượng chuyến bay, hành khách để tăng cường lực lượng đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt trong các khung giờ cao điểm, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng tội phạm lợi dụng nơi đông người.
Cắp tài sản của hành khách, nhất là đối với khách nước ngoài.
Phân công tại hai nhà ga hành khách T1, T2 thì đồn công an sân bay quốc tế Nội Bài phân công.
Lúc nào cũng có hai đồng chí trên một nhà ga ứng trực ở trên này 24 trên 24.
Để đảm bảo có những sự việc, vụ việc xảy ra ở đây thì có mặt kịp thời để xử lý ngay.
Không được để nó phát sinh thêm những cái phức tạp.
Tôi lên sân bay thì tôi thấy.
Tình hình rất là an toàn và.
Thấy nhiều những cái lực lượng an ninh có mặt ở đây thì chúng tôi cũng cảm thấy rất là yên tâm.
Cũng trong thời gian này, công an các xã giáp ranh địa bàn sân bay tổ chức gọi hỏi răn đe.
Các đối tượng chuyên hoạt động cò mồi, xe dù, bán hàng rong hoạt động tại sân bay.
Yêu cầu cam kết không lên sân bay hoạt động để giáo dục phòng ngừa sai phạm.
Vào tối ngày hôm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Trần Bá Du, trú tại thị xã Quế Võ.
Và Đỗ Duy Lợi trú tại thành phố Bắc Ninh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào hồi 1 giờ ngày 16 tháng 4, tại trước cửa trung cư Đông Dương.
Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra phát hiện xe ô tô do Trần Bá Du điều khiển.
Chở Đỗ Duy Lợi và Đặng Thị Trang chú ở tỉnh Điện Biên.
Thu giữ 14 bánh heroin, 30.600 viên ma túy tổng hợp, hơn 3,1 kg ma túy tổng hợp.
Viên MDMA, hai khẩu súng, tổng khối lượng gần 10 kg ma túy các loại.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Mỹ Trung, sinh năm 1986, quê ở tỉnh Vĩnh Long, về hành vi giết người.
Các quyết định đều được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Quá trình làm việc với cơ quan điều tra, Trung có nhiều biểu hiện tâm lý bất thường.
Do đó cần phải làm thủ tục giám định tâm thần đối với nghi phạm này.
Như tin đã đưa, vào ngày 14 tháng.
Trung gọi điện thoại thông báo cho cha đẻ và cơ quan công an biết.
Việc mình đã ra tay sát hại mẹ kế là bà Nguyễn Thị Nguyệt, sinh năm 1964, quê ở Đắk Lắk.
Tại một phòng trọ trên đường D9 thuộc phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Có mặt tại hiện trường, cơ quan công an xác định nạn nhân đã tử vong.
Gây án xong, Trung không rời khỏi hiện trường mà vẫn ngồi cạnh nạn nhân.
Vào ngày hôm nay, Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi đã điều tra làm rõ 11 đối tượng thanh thiếu niên.
Mang theo hung khí để đánh người.
Trước đó, 11 đối tượng trên ở huyện Nghĩa Hành và Tư Nghĩa rủ nhau đến địa bàn xã Hành Trung, huyện Nghĩa Hành.
Để tìm đánh một thanh niên tên Ti.
Các đối tượng điều khiển xe máy mang theo dao, dựa, mã tấu đến địa bàn thôn Hiệp Phổ Bắc, xã Hành Trung.
Thì phát hiện Ti đang đi chung xe máy với một người bạn.
Cả nhóm đã tấn công làm Ti và người bạn bị thương.
Sau đó cả nhóm bỏ chạy về hướng xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa.
Ti được gia đình đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi với các chẩn đoán chấn thương sọ não và đa chấn thương khác trên cơ thể.
Trong khi đó tại Hậu Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Trần Văn Phú và Nguyễn Văn Phi cùng chú ở huyện Châu Thành A để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào chiều tối ngày 22 tháng 4, Trần Văn Phú điều khiển xe mô tô chở theo Nguyễn Văn Phi đi tìm tài sản để trộm cắp.
Khi hai đối tượng đi trên tỉnh lộ 926 đến đoạn thuộc ấp Trường Bình, xã Trường Long A thì thấy một người phụ nữ vừa điều khiển xe mô tô vừa nghe điện thoại.
Lập tức Phú cho xe vượt lên áp sát để Phi giật chiếc điện thoại, làm người phụ nữ cùng phương tiện ngã ra đường.
Sau khi gây án, Phi mang chiếc điện thoại đi cầm cố, còn Phú vừa về đến nhà thì bị công an huyện Châu Thành A bắt giữ.
Còn liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Thị Thanh Thủy.
Trú tại thành phố Đà Nẵng cũng vừa bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Do nợ nần mất khả năng chi trả nên từ tháng 5 năm 2019 đến tháng 1 năm 2020, Thủy viện ra lý do đang kinh doanh vật tư thiết bị.
Tại các công trình xây dựng để huy động tiền đầu tư của nhiều người với lời hứa sẽ trả lãi suất cao.
Tổng số tiền Thủy đã chiếm đoạt là hơn 460 triệu đồng. Hiện công an quận Thanh Khê đang củng cố hồ sơ và làm rõ các bị hại của Thủy.
Thưa quý vị, trong nhiều năm vừa qua, đồng bào các dân tộc luôn nhận được sự quan tâm chăm lo của Đảng và Nhà nước.
Đời sống vật chất tinh thần được nâng cao, diện mạo nông thôn ngày càng khởi sắc và khang trang.
Tuy nhiên, các thế lực thù địch luôn tìm cách phá hoại, chia rẽ niềm tin của người dân vào Đảng và nhà nước ta.
Tại buôn Đa Rao, xã Cư Né, huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk vừa qua có một số người do mắc mưu nghe theo các đối tượng.
Phun Rô lưu vong phản động bên ngoài, bỏ buôn làng vượt biên sang Campuchia với lời hứa sẽ được đưa đến nước thứ ba có cuộc sống giàu sang sung sướng hơn.
Thế rồi, hành trình chạy theo ảo vọng lại kết thúc bằng cái nghèo khó kiệt quệ phải trở về với buôn làng, với quê hương.
Buôn Drao, xã Chư Né, huyện Crong Búc. Đây là gia đình chị Hờ Pram Mờ Lô.
Gia đình chị vừa từ Campuchia trở về.
Năm 2016, do nhẹ dạ cả tin, nghe theo lời của kẻ xấu Phun Rô lưu vong.
Vợ chồng chị đã đưa cả hai đứa con nhỏ vượt biên sang Campuchia theo lời hướng dẫn của chúng.
Nhưng khi qua Campuchia, hai vợ chồng chị bị chúng lừa lấy hết 100 triệu đồng rồi bỏ rơi cả gia đình, sống khổ cực trên đất Campuchia.
Điều đau buồn hơn nữa là chồng chị đã bị bệnh nặng và chết ở Campuchia.
Sau khi mà chồng tôi chết đi thì tôi ở lại thêm 2 năm nữa là tôi gọi điện cho người nhà, còn chính quyền địa phương ở Việt Nam tôi là muốn về.
Sau đó thì.
Ở bên Việt Nam thì cũng tạo điều kiện cho tôi về.
Ngoài gia đình chị Hơ Prang Mờ Lô, thời gian qua, trong buôn Drao, xã Chư Né cũng còn một số gia đình khác do nhẹ dạ cả tin đã bị các đối tượng xấu lừa vượt biên sang Campuchia.
Nghe bố nói đi, muốn đi là vợ nói là vợ đi Campuchia rồi đi nước thứ ba.
Không biết đi nước thứ ba, người ta nói đi Mỹ vậy thôi.
Kia thì làm việc thì không cho ra ngoài.
Vì không biết.
Tiếng Khmer.
Cầu khuyên như thế này, dân nó đừng có nghe đi.
Mình ở trong nhà mình, đó là mình là chủ.
Mình đi ngoài nước ngoài thì người ta thì chủ nhà.
Mình là cũng như là người lao động cho họ.
Đến giờ phút này là trong thời gian được Đảng, Nhà nước quan tâm cho đồng bào dân tộc thiểu số đã lo làm ăn, phát triển kinh tế.
Đồng bào ở các buôn làng Tây Nguyên cần nâng cao cảnh giác để phòng tránh bị kẻ xấu và các đối tượng phản động Phun Rô lưu vong lừa mị.
Xúi giục kích động dẫn đến đi làm những chuyện sai trái với buôn làng, thậm chí có trường hợp còn bỏ mạng nơi đất khách quê người.
Vào chiều tối ngày hôm qua, trên địa bàn huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã xảy ra mưa lớn kèm theo lốc xoáy gây ra thiệt hại không nhỏ cho người dân.
Lốc xoáy đã làm tốc mái dãy nhà trọ 6 phòng, mỗi phòng có diện tích 60 m2 của gia đình bà Phạm Thị Thanh Phượng.
Ngụ tại ấp Hưng Nghĩa, xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất.
Trong đó 3 phòng trọ bị tốc mái hoàn toàn, 3 phòng còn lại bị tốc mái một phần.
Hầu hết những gia đình thuê trọ ở đây chủ yếu là kinh doanh buôn bán tạp hóa, nên khi xảy ra lốc xoáy và mưa lớn đã làm một số vật dụng sinh hoạt trong gia đình bị hư hỏng, hàng hóa bị ướt.
Sau khi nhận được tin báo, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn đã có mặt kịp thời động viên người dân và hỗ trợ các gia đình đưa hàng hóa về nơi khô ráo và an toàn.